Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, hôm nay và ngày mai, khối không khí lạnh chi phối thời tiết miền Bắc vẫn duy trì.
Nên tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa nhỏ, trời rét với nhiệt độ giao động từ 12 đến 24 độ.
Sau đó sang ngày 13 và ngày 14 tháng 2, tức ngày mùng 4 và ngày mùng 5 Tết, khi không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Thì nền nhiệt sẽ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai trời vẫn ở ngưỡng rét.
Với mức nhiệt độ giao động từ 12 đến 25 độ.
Sau đó cũng từ ngày 13, khi không khí lạnh suy yếu thì nền nhiệt tại đây cũng tăng nhẹ.
Nhìn chung, thời tiết trong những ngày còn lại của dịp Tết tương đối thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân miền Bắc.
Tại miền Trung, đới gió đông bắc từ rìa khối không khí lạnh đã mang đến mưa rào và rông cho khu vực Trung Bộ những ngày vừa qua.
Và sẽ tiếp tục xuất hiện ở diện vài nơi.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai.
Với nền nhiệt độ trên khu vực giao động trong khoảng từ 14 đến 25 độ, phía Bắc đêm và sáng trời rét.
Sau đó từ ngày 13, cùng với sự suy yếu của không khí lạnh thì mưa giảm nhanh cùng với nền nhiệt độ tăng trở lại.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa nhỏ vài nơi.
Còn khu vực Nam Trung Bộ, thời tiết ổn định, ít mưa, ngày nắng nhiều.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Trưa chiều toàn vùng phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Ở vùng cao Tây Nguyên phổ biến là ít mưa, ngày nắng nhiều, tiết trời tạnh ráo.
Nền nhiệt trên khu vực tiếp tục ổn định trong khoảng từ 17 đến 32 độ.
Trời vẫn se lạnh về đêm và sáng, người dân cần lưu ý mặc đủ ấm nếu cần phải ra ngoài trong thời điểm này.
Ở phía Nam, các tỉnh thành Nam Bộ vẫn là nơi có nắng nhiều và nền nhiệt độ cao nhất trên cả nước.
Với nhiệt độ trưa chiều phổ biến trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Riêng các tỉnh miền Đông Nam Bộ còn có thể xuất hiện mức nhiệt trên 35 độ và xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Nên nhiệt độ cao kết hợp cùng với độ ẩm thấp nên người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với cháy nổ rất dễ xảy ra.